Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố 23 bị can trong vụ án Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ thủ đoạn lừa đảo của Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba, gọi tắt là công ty Alibaba.
Luyện cùng đồng phạm sử dụng nhiều phương thức để lừa đảo người dân. Tiền thu được thì nộp về công ty Alibaba để Luyện quản lý sử dụng.
Để thu hút khách hàng, Luyện hứa hẹn mua lại đất đã bán với giá cao hơn 30% sau 12 tháng hoặc 38% sau 15 tháng, hoặc thuê lại với giá bằng 2% một tháng kể từ ngày ký hợp đồng và khách hàng đã thanh toán 95% giá trị.
Cơ quan điều tra xác định Nguyễn Thái Luyện là chủ mưu vụ án, là người thành lập và điều hành phương thức lừa đảo theo năm bước trên.
Luyện tổ chức lập ra công ty.
Alibaba và 22 pháp nhân khác vẽ ra 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận, tự phân lô tách thửa trái pháp luật để bán cho 3.924 bị hại, qua đó chiếm đoạt số tiền hơn 2.373 tỷ đồng.